Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe đã có cuộc gặp mặt các doanh nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định luật pháp Việt Nam luôn tạo điều kiện cho các nhà đầu tư trong nước và ngoài nước phát triển.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính phủ luôn tích cực, quyết liệt cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và năm nay, Việt Nam sẽ phấn đấu trở thành nhóm đầu trong khối ASEAN về đầu tư kinh doanh.
Là chính phủ tích cực quyết liệt cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và năm nay chúng tôi phấn đấu nhóm đầu của ASEAN về môi trường đầu tư kinh doanh.
Và tại cuộc gặp mặt này, gặp ngài Thủ tướng Shinzo Abe, chúng tôi mong muốn rằng.
Nhật Bản sẽ là nhà đầu tư lớn nhất vào Việt Nam chứ không phải là nước khác.
Trước hết, chúng tôi khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư gắn với tăng trưởng xanh.
Các dự án phát triển hạ tầng chất lượng cao, dự án PPP.
Thủ tướng cũng mong muốn Nhật Bản đầu tư vào các loại dịch vụ chất lượng cao như dịch vụ ngân hàng và du lịch.
Nông nghiệp chất lượng cao, công nghiệp chế tạo, đồng thời tham gia cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, hỗ trợ các dự án khởi nghiệp.
Tôi xin nói lại một lần nữa rằng đối với người Việt Nam chúng tôi, các doanh nghiệp Việt Nam.
Rất tin tưởng vào cái sự trung thành, trung thực, tinh thần làm việc cần mẫn của doanh nghiệp Nhật Bản.
Và vì vậy, tôi đã báo cáo với ngài Shinzo Abe rằng.
Các doanh nghiệp Việt Nam mà tôi biết được có đối tác chiến lược là người Nhật Bản.
Thì họ rất phấn khởi vì các bạn làm ăn rất đứng đắn và tốt đẹp, quan hệ tốt đẹp.
Thủ tướng khẳng định vinh dự được đón Nhật Hoàng và Hoàng hậu đến thăm Việt Nam trong thời gian tới.
Là nền tảng quan trọng để các doanh nghiệp Việt Nam và Nhật Bản tiếp tục phát triển đầu tư kinh doanh, hợp tác chặt chẽ.